Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản chính thức từ chối đề xuất gia hạn giải ngân tái cấp vốn.
Đối với các chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội, dự án nhà ở thương mại đã chuyển thành nhà ở xã hội.
Trong hợp đồng vay gói 30.000 tỷ đồng nhưng vẫn xây dựng dở dang.
Theo Ngân hàng Nhà nước, các doanh nghiệp trong thời gian qua đã được hưởng nhiều ưu đãi của nhà nước về thuế.
Đồng thời các chính sách hỗ trợ vốn, lãi suất của chính phủ đã đến trực tiếp khách hàng mua dự án.
Nên không có cơ sở để các ngân hàng tiếp tục tái cấp vốn cho các dự án còn đang dang dở.
Ngoài ra, tiến độ giải ngân của nhóm khách hàng doanh nghiệp diễn ra rất chậm do dự án chậm tiến độ.
Việc gia hạn chương trình cho các dự án chậm tiến độ sẽ tạo tiền lệ không tốt.
Gây tâm lý trông chờ, ỉ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Vì vậy, không thể sử dụng tái cấp vốn cho các doanh nghiệp thuộc diện nêu trên.
Trên thực tế, có không ít dự án nhà ở xin tái cấp vốn lần thứ hai hoặc nhiều lần tiếp theo.
Dựa trên cùng một tài sản đảm bảo là giá trị dự án căn hộ.
Thời gian qua, đã có không ít dự án nhà ở thương mại đã được chủ đầu tư sử dụng phương thức này để vay tiền của ngân hàng.
Điều này tạo ra nguy cơ ngân hàng phải cung cấp tín dụng nhiều lần cho cùng một dự án.
Nếu trường hợp phát sinh nợ xấu sẽ khó đòi và phần thiệt sẽ luôn thuộc về các ngân hàng thương mại.